Qua khu vực, vùng hội tụ gió ở các mực khí quyển trên cao hoạt động yếu dần đi, do vậy mà mưa trên toàn khu vực có xu hướng giảm, chỉ còn rải rác vào chiều tối và đêm, người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông. Còn ban ngày, trời có nắng gián đoạn và cảm giác khá oi bức vào khoảng thời gian trưa chiều với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ. Khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Ninh Thuận tiếp tục có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ, tập trung từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Các tỉnh thành còn lại có mưa rải rác vào chiều tối nên nhiệt độ ở mức là dưới 35.
Độ. Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Ninh Thuận nên người dân cần chú ý đề phòng.
Vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình nên mưa chỉ diễn ra rải rác vào lúc chiều tối.
Ban ngày có những khoảng nắng gián đoạn và nhiệt độ cao nhất ngày duy trì ở ngưỡng 28 ba mươi một độ ở Tây Nguyên, còn Nam Bộ phổ biến ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Chuyển sang những thông tin.
Thời tiết biển, toàn biển Đông, gió phổ biến thịnh hành theo hướng Tây Nam.
Tại khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, gió có cường độ cấp 4, có lúc cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, gió có cường độ trung bình đến mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 33 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, có mây.
Chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và rông, ngày nắng gián đoạn và oi bức.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 35 độ.